Tại huyện Quảng Sương, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Sương.
Tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử.
Triển lãm Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử, trưng bày nhiều tư liệu văn bản hiện vật ấn phẩm.
Và gần 100 bản đồ được tập hợp từ các nguồn tư liệu đã công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu học giả.
Ở trong nước và quốc tế, khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Cuộc triển lãm giúp cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang và nhân dân nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết.
Củng cố niềm tin và ý thức trách nhiệm để đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.